Kính chào quý vị.
Thưa quý vị, hai người phụ nữ từng ở Tịnh Thất Bồng Lai cùng ba luật sư bào chữa cho ông Lê Tùng Vân.
Có dấu hiệu phạm tội, nhưng bỗng dưng mất tích khiến công an phải truy tìm.
Đặc biệt là thân phận người phụ nữ được cho là nắm giữ bí mật phạm tội của thầy ông nội.
Cũng như những sai phạm của Tịnh Thất Bồng Lai.
Chi tiết vụ việc ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Chiều ngày 14 tháng 5, lãnh đạo Cơ quan An ninh điều tra, Công an tỉnh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Con gái ông Lê Tùng Vân, luật sư Nguyễn Văn Miếng, Đào Kim Lân và Đặng Đình Mạnh. Lãnh đạo cơ quan an ninh điều tra nói, trường hợp chưa tìm được những người này.
Cơ quan điều tra sẽ tách thành vụ án riêng để điều tra sau.
Võ Thị Diễm My ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, 5 năm trước bỏ nhà đến Tịnh Thất Bồng Lai ở ấp Lập Thành.
Xã Hòa Khánh Tây, Đức Hòa do bà Cao Thị Cúc lập để tu cùng 20 người khác.
Gia đình cho rằng con gái bị những người ở tỉnh thất dụ dỗ nên đã nhiều lần tìm đến đưa về.
Nhưng không được, phải trình báo công an. Diễm My sau đó trở về nhà một thời gian rồi quay lại tỉnh thất.
Cơ quan an ninh điều tra.
Xác định trong thời gian sống tại Tịnh Thất Bồng Lai, Diễm My đã đăng các video lên mạng xã hội.
với thông tin sai sự thật, vu khống công an huyện Đức Hòa cùng cha mẹ ruột.
Từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Diễm My lần lượt bị Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an Long An.
Ra quyết định truy tìm để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và vu khống.
Tuy nhiên, sau hơn 3 năm tìm kiếm, cảnh sát không xác định được tung tích.
Của người này. Người thứ hai bị truy tìm là Lê Thanh Kỳ Duyên, có hai con, do liên quan đến vụ án loạn luân.
Trước đó, ông Lê Tùng Vân công bố Duyên là trẻ mồ côi, được ông nhận nuôi từ nhỏ.
Tại trại dưỡng lão Cô Nhi ở thành phố Hồ Chí Minh và đưa về Tịnh Thất Bồng Lai sinh sống.
Năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra nhận được đơn tố giác tội phạm cho rằng ông Vân có hành vi loạn luân.
Sau thời gian điều tra, cảnh sát căn cứ kết quả giám định ADN đối với Kỳ Duyên và những người tại Tịnh Thất Bồng Lai.
Xác định Kỳ Duyên là con ruột của ông Vân và bà Lê Thu Vân, ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Đến ngày 19 tháng 4, ông Vân bị khởi tố về tội loạn luân, cho tại ngoại.
Cơ quan điều tra khẳng định có đủ chứng cứ bị can quan hệ loạn luân với con ruột và đã có con.
Lúc này, Kỳ Duyên đã bỏ trốn.
Ngoài ra, để làm rõ sự thật khách quan của vụ án, nhà chức trách cũng gửi công văn đề nghị Sở Y tế Tp HCM.
Rà soát lại thông tin khám chữa bệnh và sinh con đối với Kỳ Duyên và hai người phụ nữ.
Nữ 31 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh và 29 tuổi, quê Đồng Nai.
Ông Nguyễn Văn Miếng, Đào Kim Lân và Đặng Đình Mạnh là 3 trong 5 luật sư bào chữa cho ông Lê Tùng Vân và đồng phạm.
Trong vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân hồi giữa năm 2019.
Một năm trước, Công an Long An nhận được thông báo của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao C05 Bộ Công an.
Về việc ba luật sư này đã đăng nhiều video, hình ảnh, lời nói, bài viết trên mạng xã hội.
Với nội dung có dấu hiệu hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Cụ thể, các luật sư cho rằng cơ quan tố tụng cấp sơ thẩm huyện Đức Hòa có dấu hiệu vi phạm nghiêm trọng thủ tục tố tụng hình sự.
Xâm phạm hoạt động tư pháp trong việc điều tra, truy tố và xét xử đối với thân chủ.
Để phục vụ điều tra, Công an tỉnh Long An đã nhiều lần gửi giấy triệu tập 3 người nhưng họ đều vắng mặt không lý do.
Công an phường nơi họ cư trú và thân nhân xác nhận họ không có mặt tại địa phương, đi đâu làm gì không rõ và không liên lạc được.
Vì vậy, đến ngày 11 tháng 6 năm 2023, cơ quan điều tra ra quyết định truy tìm ông Miếng, Mạnh và Lân để phục vụ công tác giải quyết tin báo về tội phạm.
Tịnh thất Bồng Lai là nhà riêng của bà Cao Thị Cúc tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Khoảng 10 năm trước, bà này đưa nhiều tượng Phật, đồ thờ cúng về nhà, biến nơi này thành cơ sở thờ tự bất hợp pháp.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân, 92 tuổi, ngụ quận 6, thành phố Hồ Chí Minh, chuyển đến đây sống cùng bà Cúc.
Bản án phúc thẩm cuối năm 2022 xác định, ông Vân đã chỉ đạo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên.
Lập tài khoản YouTube Năm Chú Tiểu Thiền Am Bên Bờ Vũ Trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Đăng nhiều video có nội dung ảnh hưởng xấu, thông tin sai sự thật.
Xúc phạm danh dự uy tín tập thể cá nhân, trực tiếp xâm phạm đến Công an huyện Đức Hòa.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An, Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Ông Vân bị phạt 5 năm tù, các bị cáo còn lại lĩnh từ 3 đến 4 năm.
Tuy nhiên, đến nay, ông Vân chưa thi hành bản án này.
Ngoài hai vụ án đang điều tra, cảnh sát đang làm rõ đơn tố cáo những người tại Tịnh Thất Bồng Lai có hành vi chiếm đoạt tiền từ thiện.
Trước đó, Công an tỉnh Long An cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Lê Tùng Vân, 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên, 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên, 31 tuổi, Lê Thanh Trùng Dương, 27 tuổi.
Cùng ngụ số nhà 191A, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An, nơi được ông Lê Tùng Vân đặt tên là Tịnh Thất Bồng Lai, còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Để điều tra về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trước đó, ông Vân bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú. Ba bị can còn lại bị tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Ngoài những thông tin rúng động về sai phạm của Tịnh thất Bồng Lai, dư luận còn đồn đoán nơi này có một mật thất bí ẩn.
Dù cơ quan chức năng đã lên tiếng phủ nhận thông tin tìm thấy Diễm My trong căn hầm này, nhưng một số hàng xóm dù chưa sang Tịnh Thất Bồng Lai.
Nhưng đã trả lời YouTuber rằng nơi này có mật đạo. Luồng thông tin mâu thuẫn khiến dư luận càng đưa ra nhiều phán đoán mơ hồ.
Chia sẻ với báo chí, một người nhiều năm âm thầm thu thập những bằng chứng sai phạm tại Tịnh Thất Bồng Lai cho biết.
Tôi vào Tịnh Thất Bồng Lai nhiều lần rồi, có chỗ nào ở trong đó tôi chưa đi, tôi dám khẳng định trong đó không có căn hầm bí mật đâu.
Thông tin mật đạo hoàn toàn là bịa đặt. Đó là căn nhà cũ, xây mấy chục năm rồi, lấy đâu ra hầm bí mật.
Quanh khu đó còn thường xuyên bị ngập.
Hầm nào chịu nổi. Ở Tịnh Thất Bồng Lai chỉ có các căn phòng nhỏ, ẩm thấp, tối tăm.
Những căn phòng này được ông Vân chia nhỏ từ căn nhà lớn để có chỗ riêng tư cho nhiều người.
Mỗi căn phòng chỉ vài mét vuông, có cửa sơ sài.
Tuy vậy, những căn phòng này đã được ông Vân đập bỏ mấy tháng trước để lấy chỗ xây nhà mới.
Người ta không vô đó, cứ đồn bậy bạ.
Về lý lịch của ông Lê Tùng Vân, quá trình điều tra xác định nơi thường trú của ông là nhà 39C.
Đường Lý Chiêu Hoàng, phường 10, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi ở hiện tại là nhà 191A, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Có cơ sở mang tên Tịnh Thất Bồng Lai.
Trình độ học vấn của ông Lê Tùng Vân là 12 trên 12.
Ngoài việc xác định cha mẹ ông Vân đã mất, thì cơ quan công an chưa rõ về vợ con của ông này.
Cơ quan an ninh điều tra làm rõ, ông Lê Tùng Vân là chủ mưu.
Chỉ đạo các bị can khác thực hiện hành vi biên soạn, dàn dựng, biên tập các video.
Chứa đựng những nội dung xuyên tạc, xúc phạm uy tín.
Danh dự của các cá nhân, tổ chức.
Đồng thời, ông Vân là người kiểm duyệt nội dung clip và cho phép các bị can đăng tải lên tài khoản.
YouTube và các nền tảng mạng xã hội khác do các bị can quản lý sử dụng.
Cụ thể, ông Lê Tùng Vân chỉ đạo hai bị can Lê Thanh Hoàn Nguyên, 32 tuổi và Lê Thanh Nhất Nguyên, 31 tuổi.
Tạo các tài khoản mạng xã hội, trong đó có hai tài khoản YouTube là Năm Chú Tiểu Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official là công cụ, phương tiện thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Hành vi của bị can Lê Tùng Vân thể hiện rõ ràng trong các clip đăng tải lên mạng xã hội có các tiêu đề gồm.
Phim hài chiếu rạp mùa dịch 2021, Vùng đất huyền bí, Năm chú tiểu thách thức danh hài. Thông báo khẩn cấp kết quả vụ án 50 người.
Năm chú tiểu phần 2, người lớn mừng tuổi thấy ông nội ngày mùng 1 Tết.
Ông Lê Tùng Vân có những lời lẽ phát ngôn xuyên tạc giáo lý, xúc phạm Phật giáo.
Xúi giục mọi người không tôn trọng tôn giáo và luật pháp, chủ mưu sáng tác ra các nghi thức.
Thủ tục cúng bái, quỳ lạy, cầu niệm mạo danh, xưng danh Đức Phật, xúc phạm Phật giáo.
Theo kết luận điều tra, ông Lê Tùng Vân chỉ đạo tạo dựng, đăng tải và có lời nói xuyên tạc.
Xúc phạm trong các clip đăng tải trên mạng xã hội cho cộng đồng trong và ngoài nước xem.
Chia sẻ, bình luận, tạo sức lan truyền nhanh chóng.
Hành vi của ông Lê Tùng Vân gây thiệt hại đến uy tín, danh dự của Công an huyện Đức Hòa.
Tổ chức Phật giáo, gây mất an ninh trật tự địa phương, gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh, uy tín của Phật giáo.
Danh dự nhân phẩm của người có chức sắc trong Phật giáo, gây bức xúc trong giới tăng ni Phật tử.
Các tín đồ Phật giáo, dư luận xã hội.
Kết luận điều tra xác định rõ, hành vi của ông Lê Tùng Vân đã cấu thành tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
theo khoản 2, điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự đối với bị can Lê Tùng Vân là người đủ 70 tuổi trở lên.
theo điểm O khoản 1 điều 51 Bộ luật hình sự.
Tình tiết tăng nặng đối với bị can này là phạm tội có tổ chức, phạm tội hai lần trở lên.
Theo điểm A và G khoản 1 điều 52 Bộ luật Hình sự.
Được biết, căn cứ xử lý trong vụ án này là xuất phát từ đơn tố cáo.
Nguồn tin tố giác tội phạm của nhiều tổ chức cá nhân.
Cụ thể, ngày 14 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đức Hòa.
Lập biên bản tiếp nhận nguồn tin về tội phạm từ ông Trần Ngọc Thảo, tức Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021, tiếp nhận nguồn tin về tội phạm từ Hòa thượng Thích Minh Thiện.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An.
Ngày 18 tháng 12 năm 2021, Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Long An.
Có văn bản kiến nghị về việc chuyển hồ sơ.
Tài liệu vi phạm pháp luật liên quan đến các cá nhân ở Tịnh Thất Bồng Lai cho Công an huyện Đức Hòa.
Ngoài ra, Công an huyện Đức Hòa có nhận hai đơn của bà Trịnh Thị Định, 67 tuổi.
Ngụ xã Mỹ Hạnh Bắc, huyện Đức Hòa và bà Phan Thị Phương Trang, 41 tuổi.
ngụ huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, tố cáo những người tại Tịnh Thất Bồng Lai.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật, xâm phạm tự do tín ngưỡng.
Gây ảnh hưởng đến đời sống văn hóa, an ninh trật tự xã hội.
Các chứng cứ là video clip trong vụ án này đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa.
Và cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An trưng cầu giám định theo đúng quy định của pháp luật.
Sau 2 ngày xét xử các đối tượng trong vụ Tịnh Thất Bồng Lai.
Chiều tối ngày 21 tháng 7, sau khi hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, Long An.
Tuyên bố kết thúc phần tranh luận về các mức án mà Viện Kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Chủ tọa cho phép các bị cáo trong vụ án Tịnh Thất Bồng Lai được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử vào nghị án.
Sau nghị án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân.
Sinh năm 1932, 5 năm tù về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
theo khoản 2, điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên sinh năm 1992, Lê Thanh Hoàn Nguyên sinh năm 1991 và Lê Thanh Trùng Dương sinh năm 1995.
Mỗi bị cáo bị tuyên phạt 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên, sinh năm 1998, bị tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Cao Thị Cúc, sinh năm 1963.
Bị tuyên phạt 3 năm tù với cùng tội danh trên.
Cho rằng bản thân đã gần 92 tuổi, ông Lê Tùng Vân, người bị cáo buộc chủ mưu trong vụ án xảy ra tại Tịnh Thất Bồng Lai, xin được hoãn án tù giam.
Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cho biết đã nhận được đơn đề nghị tạm hoãn chấp hành án phạt tù của ông Lê Tùng Vân.
Người bị kết án 5 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Được biết, trong quá trình tố tụng vụ án, ông Vân được cơ quan chức năng cho phép tại ngoại ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, Đức Hòa vì tuổi cao sức yếu.
Trong đơn đề nghị hoãn chấp hành án phạt tù giam gửi tới cơ quan chức năng, ông Vân cho biết năm nay đã 91 tuổi Tây, 92 tuổi ta.
Tuổi già sức yếu, thân mang nhiều bệnh tật kinh niên, tăng huyết áp, đái tháo đường, thiếu máu mạn, hẹp mạch vành, viêm loét dạ dày.
Ông Vân cũng cho biết thêm trong đơn rằng, nhiều năm nay tôi chỉ có thể nằm trên võng đu đưa, sinh hoạt cá nhân tôi đều phải nhờ người nhà chăm sóc và khẳng định tôi không đủ sức khỏe để đi ở tù.
Ngoài ra, ông Vân cũng cho rằng mình đang có đơn kêu oan, xin xem xét kháng nghị giám đốc thẩm đối với bản án phúc thẩm mà Tòa án Nhân dân tỉnh Long An tuyên ngày 3 tháng 11 vừa qua.